Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, với phương châm xã là chính, cơ quan đơn vị phụ trách là quan trọng, doanh nghiệp kết nghĩa là cần thiết.